Như truyền hình nhân dân đã phản ánh, việc cả cụm công nghiệp với 48 nhà máy xây dựng trái phép ở xã Phước Tân, thành phố Biên Hòa.
Tại hội nghị Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 15 diễn ra vào ngày hôm nay.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh và các sở ngành liên quan sớm làm rõ trách nhiệm của các tập thể cá nhân.
Và hướng xử lý các doanh nghiệp tại khu vực này để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai cho rằng việc hàng chục nhà máy xây dựng trái phép quy mô rất lớn.
Tại khu vực quy hoạch cụm công nghiệp Phước Tân trong thời gian dài là khó có thể chấp nhận được.
Do đó, đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh phải sớm chỉ đạo các cơ quan liên quan.
Làm rõ trách nhiệm các tập thể, cá nhân liên quan, trong đó xác định ai ký cấp giấy phép kinh doanh.
Cấp phép tạm, cấp điện, nước cho các nhà máy trên và hướng xử lý đối với các doanh nghiệp tại đây để báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài ra, tại hội nghị Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Đồng Nai lần thứ 15.
Các đại biểu đã tập trung thảo luận, phân tích những kết quả đạt được, khó khăn, tồn tại trong năm 2018.
Và đề ra một số chỉ tiêu, nhiệm vụ, giải pháp năm 2019.
Trong đó, đáng chú ý, năm 2019, Đồng Nai đề ra chỉ tiêu tăng trưởng kinh tế đạt từ 8 đến 9%, thu ngân sách hơn 54.000 tỷ đồng.